Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư và đoàn công tác đã đến thăm dâng hương tại di tích lịch sử căn cứ Trung ương Cục miền Nam ở xã Mã Đà, huyện Vĩnh Cửu và tặng quà cho một số hộ gia đình chính sách, công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn tại Đồng Nai. Tại đây.
Đồng chí Trần Quốc Vượng và các thành viên trong đoàn đã dâng hoa dâng hương tại nhà bia Trung tâm Di tích Lịch sử Quốc gia, căn cứ Trung ương Cục miền Nam, viếng tượng đài và nghĩa trang liệt sĩ Mã Đà, thăm nhà truyền thống di tích căn cứ Trung ương Cục miền Nam và ghi lưu bút.
Đồng chí Trần Quốc Vượng tặng quà Tết cho 21 gia đình chính sách hộ nghèo, đồng bào dân tộc xã Phú Lý, đồng thời tặng 50 suất quà Tết cho công nhân có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh Đồng Nai. Phát biểu ý kiến tại buổi.
Đồng chí Trần Quốc Vượng nhấn mạnh, di tích căn cứ Trung ương Cục miền Nam là minh chứng về truyền thống đấu tranh giành độc lập của dân tộc của các thế hệ đi trước, để đất nước thống nhất, non sông thu về một mối.
Chúng ta phải ghi nhớ công lao đó để lòng mình trong sáng, phấn đấu lao động sản xuất để đất nước ta ngày càng tươi đẹp, để sự nghiệp cách mạng của các thế hệ đi trước được giữ gìn mãi mãi, đất nước trường tồn.